Có những hộ thu về vài trăm triệu đồng, nhưng cũng có những hộ do diện tích trồng bưởi lớn nên có thể thu về mùa vụ này từ 1 đến 2 tỷ đồng.
Sau những năm thay đổi phương thức chăm sóc, giờ đây những cây bưởi ở làng Phú Diễn đã thích nghi và phát triển tốt để đưa ra thị trường những trái bưởi sạch, giàu chất dinh dưỡng, không sử dụng chất độc hại, đảm bảo tiêu chuẩn trong quá trình chăm sóc.
Người dân tại đây cũng đang phấn đấu để đưa thương hiệu bưởi Diễn địa phương xuất khẩu.
Sáng nay tại xã Cẩm Hà, thành phố Hội An đã tổ chức khai trương điểm trải nghiệm tham quan làng rau Trà Quế và chào đón đoàn khách đầu tiên đến tham quan Hội An năm 2000.
Và như hình ảnh làng rau Trà Quế mơn mởn trong những ngày đầu năm mới cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Nằm cách phố cổ Hội An 2,5 km về phía đông bắc, Trà Quế là làng nghề trồng rau truyền thống.
Được hình thành cách đây hơn 400 năm, với vị trí địa lý thuận lợi, được bao bọc bởi sông Đế Võng và đầm Trà Quế.
Đất đai màu mỡ, khí hậu ôn hòa, cùng diễn trình lịch sử văn hóa lâu đời và người dân thuần hậu, chất phác.
Đoàn khách đầu tiên tham quan Hội An năm 2020 tại làng rau Trà Quế đến từ nước Ý đã có những ấn tượng tốt đẹp về cảnh quan và sự chào đón của chính quyền cùng người dân nơi đây.
And it's amazing to be part of this and to be able to visit this kind of place. Cảnh sắc của ngôi làng rất đẹp và con người rất thân thiện. Tôi rất háo hức khi khám phá nơi đây. It's very important.
Một trải nghiệm rất tuyệt vời. Đây là điều hứng khởi trong năm mới.
Hội An sở hữu nguồn tài nguyên lớn để phát triển du lịch.
Ngoài quần thể kiến trúc khu phố cổ đã được công nhận là di sản văn hóa thế giới, còn là kho tàng giá trị văn hóa phi vật thể, bao gồm các loại hình nghệ thuật dân gian, các làng nghề truyền thống.
Tuy nhiên, một số làng nghề chưa được khai thác tương xứng với tiềm năng. Làng rau Trà Quế là một trong số đó.
Bởi vậy, việc khai trương điểm trải nghiệm tham quan làng rau Trà Quế trong ngày đầu tiên của năm mới và chào đón đoàn khách đầu tiên đến tham quan Hội An năm 2020 ngay tại đây là một trong những kế hoạch phát triển du lịch của thành phố Hội An.
Phải nói đây là một cái sự kiện hết sức có ý nghĩa, nó mở đầu cho một năm tốt đẹp của du lịch Hội An.
Nói chung và du lịch Hội An nói riêng và du lịch Quảng Nam nói chung, và đồng thời cũng khẳng định cái thế mạnh về du lịch văn hóa, sinh thái của Hội An.
Làng rau Trà Quế mơn mởn trong những ngày đầu năm mới, cùng với những cảm xúc, những trải nghiệm ấn tượng của du khách, hứa hẹn một năm tốt đẹp của du lịch Hội An.